Một trong những vấn đề mà Hội nghị Trung ương 6 diễn ra từ ngày 4 tháng 10 đến ngày 11 tháng 10 năm 2017 tại Hà Nội đã bàn thảo cho ý kiến về đề án tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tại hội nghị này, Trung ương đã thảo luận các nhiệm vụ và giải pháp phù hợp, khả thi, có lộ trình, bước đi vững chắc, đáp ứng yêu cầu của cả trước mắt và lâu dài, góp phần giải quyết những vấn đề thực tế đang đặt ra đối với tổ chức bộ máy của toàn hệ thống chính trị cũng như các tổ chức cụ thể của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị, xã hội, nhất là tổ chức bộ máy bên trong của từng cơ quan đơn vị.
Tại tỉnh Quảng Ninh, việc đổi mới trong tổ chức bộ máy của khối mặt trận đã được tiến hành tại một số thành phố, thị xã, huyện trên địa bàn tỉnh.
đây là những việc làm mà tỉnh quảng ninh đã thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của ban bí thư trung ương tại văn bản số chín nghìn bảy trăm tám mươi bảy ngày hai mươi bảy tháng hai năm hai nghìn mười năm của văn phòng trung ương đảng về việc đồng ý để tỉnh ủy quảng ninh

Đến nay, sau 2 năm triển khai, toàn tỉnh đã có 12 trên 14 huyện, thị xã, thành phố thực hiện và bước đầu có những chuyển biến tích cực, khẳng định đây là hướng đi đúng đắn, phù hợp với thực tiễn.
Tại huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, khối mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị hiện nay bao gồm Mặt trận Tổ quốc huyện, Hội Cựu chiến binh, Hội Liên hiệp Phụ nữ, Đoàn Thanh niên, Liên đoàn Lao động.
Việc thực hiện đổi mới trong tổ chức của khối mặt trận Tổ quốc đã được môi trường cọ sát, cạnh tranh để rèn luyện, đào tạo, bồi dưỡng, cơ cấu lại đội ngũ gắn với phát huy tối đa sở trường, năng lực, sức sáng tạo.
Đặc biệt, nhiệm vụ chuyên biệt của từng tổ chức đã được cả hệ thống quan tâm, chung tay và qua đó góp phần nâng cao vị thế, vai trò của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội các cấp, mở rộng dân chủ, có điều kiện để đại diện, bảo vệ quyền lợi ích chính đáng của nhân dân hơn, ảnh hưởng tích cực tới cộng đồng, phát huy được sức mạnh của nhân dân. Đến thời điểm.
Và nâng cao cái hiệu quả của mình.
Và vì vậy thì nó góp phần vào xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Và bảo vệ được quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân.
Chứ không phải là thuần túy là quyền và lợi ích hợp pháp của đoàn viên, hội viên mình nữa.
Sau 2 năm thực hiện, bên cạnh những thành công.
Việc đổi mới tổ chức khối Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị.
Xã hội vẫn tồn tại, bất cập trong quá trình triển khai.
Trước hết, đây là mô hình mới nên chưa chuẩn hóa được đầy đủ hệ thống văn bản.
Quy chế thực hiện, thông tin, báo cáo, đầu mối tiếp nhận chỉ đạo ở cấp xã còn lúng túng.
Các chương trình kiểm tra giám sát còn thiếu sự gắn kết.
Các tiêu chí đánh giá chưa kịp đổi mới, phù hợp với mô hình mới.
Điển hình như cơ chế quản lý, sử dụng biên chế của Liên đoàn Lao động.
Vẫn đang độc lập với cấp hành chính, còn rất lúng túng trong khâu tập huấn cán bộ.
Công chức theo hướng gắn kết đầy đủ các chức năng.
Nhiệm vụ của các tổ chức khác nhau, việc phân công và chủ động nhiệm vụ còn thụ động. Sau 2 năm thực hiện quyết định 44 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh về việc thành lập cơ quan tham mưu giúp việc chung khối Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội huyện, ngoài những ưu điểm đã được đánh giá qua hội nghị sơ kết 2 năm thì chúng tôi là người thực hiện mô hình này thì thấy rằng là cũng còn một số những cái bất cập trong quá trình.
Lãnh đạo chỉ đạo cũng như thực hiện.
Thứ nhất thì mô hình là mô hình mới, mới chỉ dừng lại ở cấp huyện và chưa có ở cấp tỉnh. Nên.
Tính liên thông trong chỉ đạo nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Cái thứ hai là cái việc xác định nhiệm vụ chuyên biệt và nhiệm vụ chung.
Trong quá trình triển khai chỉ đạo thực hiện thì bước đầu cũng còn lúng túng.
Nên là cũng khó trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ liên quan đến từng cơ quan.
Cũng như các tiểu ban thuộc khối.
Cái thứ ba là đối với lại cán bộ công chức của khối mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội huyện.
Trước đây thì mỗi một cán bộ công chức thì chuyên biệt về một lĩnh vực.
Thì hiện nay khi thành lập cơ quan này thì đòi hỏi cán bộ công chức phải.
Phải am hiểu hơn về các cái lĩnh vực khác, chuyên môn khác của các đoàn thể.
Chính vì vậy nên là cũng và cái thời gian, cái khối lượng công việc cũng nhiều.
Nên là việc để cán bộ công chức mà tự nghiên cứu, tự học tập, tự rèn luyện.
Và tự hoàn thiện bản thân.
Thì cũng cả là một quá trình cũng còn khó. Chúng ta mới thực hiện cái mô hình này ở trong cái phạm vi là của cấp.
Huyện thôi. Cho nên nó vừa là mô hình mới và tương đối khó, nhưng nó lại còn có cái khó hơn nữa là nó chỉ đứt đoạn ở một khâu giữa, còn trên không liên thông, dưới không liên thông thì nó sẽ có những cái hạn chế. Chính vì vậy mà tỉnh Quảng Ninh việc đầu tiên là xác định là sẽ tiếp tục thực hiện cái thí điểm đối với cấp tỉnh. Và cái điều này thì đã được Hội nghị Trung 6 của Ban Chấp hành Trung ương là bàn đến rồi.
Và như vậy thì Quảng Ninh sẽ tiếp tục thực hiện thí điểm đến cấp tỉnh.
Và cũng chỉ đạo để thực hiện liên thông đối với cấp xã.
Để sao cho tất cả các cái hoạt động từ việc thông tin tuyên truyền chỉ đạo.
Cho đến tập huấn giám sát rồi khen thưởng, rồi các cái hoạt động đối nội đối ngoại.
Đều có thể thống nhất chung trong cả một cái sự liên thông từ cấp tỉnh, cấp huyện đến cấp xã.
Đấy là cái điều thứ nhất.
Thứ hai là chúng tôi cũng sẽ rà soát lại tất cả những cái điểm mà còn vướng mắc.
Còn khó khăn trong cái quá trình thực hiện vừa qua trong 2 năm ấy để làm sao để khắc phục.
Ví dụ như là sẽ xác định lại cái vị trí việc làm thật rõ.
Thứ hai nữa là cũng sẽ tính đến cái việc xem xét lại cái cơ cấu về các cái tiểu ban.
Trong các cái cơ quan tham mưu chính phủ chung đấy.
Cái thứ ba nữa là tính tới cái việc.
Phối hợp giữa các cái tổ chức để làm sao không được làm mất đi cái tính độc lập của mỗi tổ chức.
Nhưng mà lại nhân lên sức mạnh.
Và chúng tôi cũng đã tính đến cái việc là sẽ phải tính đến cái cơ cấu chéo.
Cơ cấu chéo có nghĩa là sao?
Là một người có thể tham gia ban chấp hành và giữ cương vị chủ chốt của hai tổ chức khác nhau.
Và vì như vậy thì họ sẽ thấy đặt mình trong cái việc là thực hiện chức trách nhiệm vụ của tổ chức khác.
Và giải quyết.
Các cái mối quan hệ nó hài hòa toàn diện hơn.
Có thể thấy đây là mô hình mới chưa có trong thực tiễn nên việc triển khai không tránh khỏi sự lúng túng, bất cập.
Bởi vậy, thời gian tới, các đơn vị liên quan cần tiếp tục xem xét, điều chỉnh một số chức năng.
Hoạt động để phân định rõ ràng nhiệm vụ trong từng vai trò công tác.
Tiếp tục nghiên cứu để hoàn thiện hoạt động của các tiểu ban sao cho hiệu quả nhất.
Trên cơ sở thống nhất gắn kết được với nhau.
Tất cả các nội dung công việc đều phải được kiểm đếm cụ thể.
Công tác tập huấn phải nghiên cứu, điều chỉnh sao cho phù hợp với thực tiễn nhu cầu.
Trên cơ sở thực tế, việc tổ chức lại bộ máy khối mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị mà tỉnh Quảng Ninh đang triển khai.
Có vai trò rất lớn của Đảng ủy các cấp, năng lực của các cá nhân trong tổ chức.
Bộ máy, biên chế, hoạt động của cơ quan khối.
Việc tỉnh Quảng Ninh đang cần phải làm đó là duy trì nguồn nhân lực này.
Song song với việc xin ý kiến Trung ương mở rộng thí điểm mô hình cơ quan khối liên thông từ tỉnh đến xã.